các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có hai đối tượng lạ mặt đã lân la đến các hàng quán tại chợ Vinh Huy, xã Bình Trị, Thăng Bình.
Dùng tiền giả mệnh giá 200.000 đồng để mua các loại hàng hóa có giá trị thấp.
Như thuốc lá, mì chính, sữa, các điện thoại và nhận lại tiền thật.
Tuy nhiên, một số người dân tại chợ nghi ngờ hai thanh niên lạ mặt này dùng tiền giả để mua hàng.
Nên đã gọi điện báo cho lực lượng công an.
Mình thấy đồng tiền mới mới với mình xem TV đà rồi đó.
Nó có mã số series của hắn là mình ghi vô sổ.
Đồng ruộng đến nay.
Ăn vô là kiểu mình giàu chứ đồng bột của mình là đồng bột nhỏ.
Gây vô xe đây tiền giả này là mình biết mã số của hắn là đưa là mình phát hiện được.
Nhận được tin báo của người dân, công an huyện Thăng Bình nhanh chóng xuống địa bàn.
Phối hợp bắt hai đối tượng và thu giữ tang vật gồm 102 tờ polymer giả mệnh giá 200.000 đồng.
Hai đối tượng là Đào Văn Cần và Đào Văn Ninh, chú tỉnh Thái Nguyên.
Mở rộng điều tra vụ án.
Cơ quan an ninh điều tra đã bóc gỡ đường dây tiêu thụ tiền giả, bắt khẩn cấp đối tượng cầm đầu.
Chu Thị Oanh, chú tỉnh Cao Bằng, cùng đồng bọn tại tỉnh Đắk Nông khi các đối tượng đang mang tiền giả đi tiêu thụ.
Qua khám xét, lực lượng công an thu giữ trên người Oanh hơn 200 triệu đồng tiền polymer giả mệnh giá 200.000 đồng.
Oanh khai số tiền giả trên y mua của một đối tượng là người Trung Quốc.
Được biết, Oanh từng có tiền án về tội tiêu thụ tiền giả tại Cao Bằng.
Do em làm vàng ở trong Quảng Nam mà có quen biết chỗ anh Tuân, người cùng xóm.
Bữa bãi đuổi ra thì có anh Tuân, em có điện anh Tuân.
Có việc gì làm không? Anh Tuân kêu đi lên Đắk Lắk gặp anh Tuân.
Và lên đấy thì được biết gặp anh Hòa.
Và có nghe anh Hòa nói về việc đi tiêu thụ tiền giả.
Và được biết là anh Hòa.
Xong anh Hòa mới giao tiền cho để chỉ cho cách thức đi tiêu thụ.
Nó tiêu thụ bằng hình thức tức là dùng tiền giả để mua hàng hóa có giá trị nhỏ.
Và nó lấy lại cái đồng tiền thật với cái tỷ lệ lớn.
Chính vì vậy mà bọn tội phạm rất là ham muốn, rất là liều lĩnh trong cái vấn đề này.
Cán bộ chiến sĩ có cái điều tra viên của phòng an ninh điều tra công an Quảng Nam.
Cũng đã làm hết.
Sức mình ngày đêm để mà điều tra làm rõ và đã mở rộng thành công cái vụ án này.
Bắt trọn vẹn các đối tượng có hành vi phạm tội.
Phương thức, thủ đoạn bọn tội phạm này rất tinh vi.
Vì vậy, người dân hãy thận trọng và cảnh giác với tiền giả.
Khi nhận phải tiền giả hoặc phát hiện những người có hành vi tiêu thụ, buôn bán tiền giả.
Thì kịp thời báo cho cơ quan công an để điều tra, xử lý, bảo vệ lợi ích cho người dân.